Thời gian gần đây, tình trạng khai thác trái phép gỗ hương giáng có xu hướng gia tăng tại khu vực Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Từ những lời đồn thổi về ý nghĩa phong thủy của gỗ này, nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm xâm nhập vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng để khai thác.
Gây thiệt hại tài nguyên rừng, đe dọa đến đa dạng sinh học của vườn quốc gia này.
Đây là những tang vật gỗ hương giáng mà lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng bắt giữ.
Thời gian gần đây, lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã phát hiện xử lý 15 vụ vi phạm liên quan đến gỗ hương giáng và thu gần 1 tấn gỗ.
Trong đó có 3 vụ khai thác trong lâm phận vườn quốc gia và 12 vụ vận chuyển trên địa bàn vùng đệm. Từ khi vào rừng cho đến khi mà khai thác và vận chuyển trong một cái gốc rễ của cây hương giáng để ra khỏi cái địa bàn thì chỉ trong khoảng một buổi thôi là đối tượng có thể sử dụng được rồi, có thể là thực hiện xong cái hành vi của mình. Và một cái rất là khó khăn nữa là các đối tượng thường sử dụng vào các cái thời gian như là chập choạng tối hoặc là gần sáng á, thì các cái lúc đó là các cái lúc mà khó để mà phát hiện.
Thực tế hiện nay việc bày bán gỗ hương giáng diễn ra khá phổ biến tại các hộ dân và cơ sở kinh doanh đồ gỗ ở Quảng Bình.
Với lời đồn thổi về ý nghĩa phong thủy của loại gỗ này.
Một gốc hương giáng được bán với giá từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng, thậm chí lên đến hàng chục triệu đồng.
Nhiều người hám lợi lén lút vào rừng khai thác dẫn đến cây hương giáng tại lâm phận.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng có nguy cơ bị khai thác cạn kiệt.
Lực lượng kiểm lâm của chúng tôi cũng mỏng, mà đặc biệt là Hương Giang thì phân bổ nhiều khắp nơi.
Không đủ lực lượng để trải đều.
Bên cạnh đó là có lực lượng bảo vệ rừng của các thôn bản.
Thông qua cái chương trình bảo vệ phát triển rừng.
Nhưng mà đến nay cũng gặp nhiều khó khăn vì đến giờ là cái tiền quý ba của chúng tôi là.
Để thanh toán cho khoán bảo vệ rừng đối với các hộ gia đình cá nhân là chưa cấp đủ.
Mặc dù vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và chính quyền địa phương đã có nhiều văn bản.
Về việc kiểm tra xử lý việc khai thác, mua bán, vận chuyển cây hương giáng trái pháp luật.
Nhưng do loại gỗ này chưa được phân loại nhóm theo quy định của nhà nước.
Nên việc xử lý hành vi vi phạm còn nhiều khó khăn và trở ngại.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần sớm thực hiện việc phân loại nhóm.
Và xác định giá trị của gỗ hương giáng để việc xử lý các đối tượng vi phạm hiệu quả hơn.